26 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk. Theo cáo trạng, nhóm thanh niên do Vũ Khánh Đức cầm đầu có mâu thuẫn với nhóm thanh niên do Nguyễn Văn Sĩ, 32 tuổi, trú huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai cầm đầu.
Vào tối ngày 18 tháng 10 năm 2016, Sĩ rủ 6 đối tượng còn lại mang theo hung khí đi tìm nhóm của Đức để đánh trả thù.
Hậu quả của vụ ẩu đả khiến Nguyễn Văn Sĩ tử vong trên đường đi cấp cứu, Nguyễn Khánh Đức bị thương tích và tổn hại sức khỏe 20%.
Xét tình tiết của vụ án và mức độ phạm tội của từng bị cáo, Tòa nhân dân tỉnh Gia Lai đã tuyên phạt các bị cáo Vũ Khánh Đức, Cao Mạnh Hùng 19 năm tù và Nguyễn Bảo Sơn 13 năm tù cùng về tội giết người.
Bị cáo Nguyễn Đức Trọng, Phan Thanh Việt 18 tháng tù, Trần Đình Tú và Đặng Công Hiền 9 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.